Thưa quý vị, thông tin từ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn cho thấy.
Chỉ trong 5 tháng của năm 2016, thiệt hại do thiên tai gây ra cho Việt Nam đã lớn hơn cả năm 2015 cộng lại.
Trong thời gian tới, nước ta sẽ còn phải đối mặt với nhiều diễn biến khó lường từ thiên tai, mưa bão và thời tiết bất thường.
Trong những ngày qua, diễn biến mưa lớn, thời tiết bất thường khiến miền Trung của nước ta chịu ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ.
Tại Hà Tĩnh, Quảng Bình, những đợt lũ trồng lũ đã khiến cuộc sống của người dân nơi đây bị đảo lộn hoàn toàn.
Không chỉ đe dọa an toàn tính mạng, tài sản, mưa lũ thời gian qua còn gây nguy cơ dịch bệnh, ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân các tỉnh miền Trung.
Ngay khi nước rút, nguy cơ dịch bệnh có thể xảy ra.
Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Quảng Bình cho biết đã ban hành văn bản gửi các đơn vị trực thuộc, các địa phương về việc tăng cường công tác vệ sinh môi trường sau lũ.
Trong đó, chỉ đạo các xã, phường, thị trấn, cơ quan, tổ chức, đoàn thể, doanh nghiệp, trường học chủ động huy động lực lượng thu gom, vệ sinh, xử lý xác động vật, rác thải trên các tuyến phố, ven sông, kênh mương, khu vực công cộng.
Cùng với việc chỉ đạo, Sở Tài nguyên Môi trường đã cấp phát 5 tấn thuốc Chloramin B khử trùng diệt khuẩn và 10 tấn thuốc PAC lọc nước cho các địa phương.
Việc chỉ đạo làm sạch môi trường ở thành phố Đồng Hới cũng được chú trọng.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đồng Hới thông tin, sau khi lũ có dấu hiệu rút, chính quyền đã tập trung chỉ đạo và hướng dẫn người dân chôn lấp gia súc gia cầm bị chết và tiến hành khử khuẩn.
Tình trạng ngập lụt kéo dài khiến nguồn nước bị nhiễm bẩn, bùn đất tồn đọng.
Rác thải và xác động vật chết chưa được xử lý đúng cách, gây nguy cơ phát sinh dịch bệnh, mất an toàn vệ sinh thực phẩm cao.
Do đó, Sở đã chỉ đạo các đơn vị huy động mọi lực lượng tập trung khắc phục hậu quả, thiệt hại do thiên tai gây ra.
Các đơn vị y tế tập trung chỉ đạo khắc phục hậu quả sau mưa lũ, các đơn vị cấp cứu tổ chức trực ban, trực cấp cứu 24 trên 24 giờ, sẵn sàng hỗ trợ các cơ quan, đơn vị và nhân dân trên địa bàn khi có yêu cầu.
Đặc biệt, Sở chỉ đạo trung tâm.
Kiểm soát bệnh tật tỉnh tập trung cao độ cho công tác vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh sau mưa lũ. Gia đình là đang tiến hành rửa, xúc rửa chuồng trại và ao hồ để mà thứ nhất là rửa sạch ao hồ, thứ hai là phun thuốc, thứ hai là rải vôi để cho khử khử.

Trong vấn đề chôn hủy và xử lý vệ sinh chuồng chuồng trại giúp cho bà con. Ngay trong mưa lũ, Sở Y tế tỉnh Quảng Bình đã tổ chức các đoàn công tác về các địa phương để nắm tình hình và kịp thời hướng dẫn bà con xử lý nguồn nước, giữ gìn vệ sinh trong ăn uống.
Trước lũ, sở đã cấp cho cơ sở 50 cơ số thuốc, 50 bộ dụng cụ phòng chống thiên tai và nhiều loại thuốc men khác.
Sau khi lũ rút, các đoàn công tác của ngành y tế được tăng cường về cơ sở để chỉ đạo xử lý nguồn nước, xử lý môi trường và phòng ngừa dịch bệnh phát sinh.
Thậm chí là cấp phát các loại thuốc để dự phòng các căn bệnh liên quan đến ngập lụt thì chúng tôi nghĩ cũng cần thiết. Trong đấy thì cái vai trò quan trọng hiện nay chúng tôi cũng vẫn nghĩ là một cơ số thuốc doxycycline cũng phải được chuẩn bị sẵn sàng để mà nếu như mà vùng ngập lụt có dịch bệnh thì chúng ta đã có đầy đủ sẵn sàng cái phương tiện để phòng tránh dịch bệnh. Thế thì nước thải, chất thải của người bệnh cũng phải được quản lý. Thì những cái chế phẩm mà có clo, ví dụ như là các viên chloramin, các nước dung dịch chloramin cũng phải được chuẩn bị sẵn sàng để nếu như người bệnh có bệnh tật xuất hiện thì chúng ta hoàn toàn có thể chủ động trong cái việc khử khuẩn chất thải, tẩy uế cái khu vực vệ sinh xung quanh nơi người bệnh cư trú. Vâng thưa ông, vậy thì theo ông thì lực lượng chức năng cũng như là người dân tại những cái khu vực xảy ra lũ lụt thì cần phải thực hiện những cái biện pháp, giải pháp như thế nào để có thể phòng chống cũng như là thực hiện cái phương châm 4 tại chỗ trong cái việc phòng chống dịch bệnh cũng như là ô nhiễm môi trường tại khu vực này ạ?
Lũ lụt là xảy ra không phải là một lần trong suốt cả toàn bộ nhiều năm mà có lẽ nó xảy ra cứ năm một, đúng không ạ?
Và những cái khu vực mà thường xuyên xảy ra mưa lũ và khó tiếp cận thì chúng ta nên có một cái kế hoạch phòng chống lũ lụt và kế hoạch phòng chống các bệnh sau lũ lụt một cách chủ động.
Ví dụ chúng ta tích sẵn bình chứa nước, đúng không ạ? Chúng ta chuẩn bị sẵn cái phương tiện để làm sao nếu như mà có chúng tôi ví dụ là máy bay trực thăng mà chở nước đến thì chúng ta vẫn có cái chỗ để mà trữ nước, chứ không phải là hiện nay là cũng không có chỗ nào để trữ nước.
Bên cạnh đấy thì còn kèm theo vấn đề nữa là.
Ví dụ như là thuốc men, ví dụ như là các cái vật dụng y tế thì chúng ta cũng chuẩn bị sẵn sàng tại chỗ chứ không phải là đợi.
Chúng tôi thấy hiện nay là rất là khó khăn chỗ là đến khi mà xuất hiện tình trạng là lũ lụt dịch bệnh rồi thì lại là có một cái đoàn rất lớn, rất là nhiều đoàn khác nhau là mang đầy đủ các cái phương tiện đến, thì chúng tôi nghĩ là bao giờ đi sau nó cũng không có cái vai trò tích cực như là chúng ta đã có sẵn sàng các trang thiết bị phương tiện tại chỗ để phòng chống dịch bệnh.
Ở đây chúng tôi nhấn mạnh cái vai trò điều phối.
Vâng, ở đây.
Thì chúng tôi thấy là nguồn lực của nhân dân ta rất là lớn.
Lá lành đùm lá rách, chúng ta làm rất là tốt cái việc đó, nhưng mà có lẽ là cần phải có một cái sự điều phối nó mang tính chất tổng thể để làm sao một mặt là đảm bảo được nguồn lực phân bố công bằng, thứ hai là đảm bảo đáp ứng được là nơi nào có nhu cầu thì nơi đấy thì được hỗ trợ.
Hiện nay thì chúng ta làm, chúng tôi cũng vẫn cảm giác chủ quan thôi, nhưng mà chúng tôi cũng vẫn nghĩ là vẫn cần phải có một sự điều phối mạnh mẽ hơn nữa từ phía các cơ quan ban.
thì chúng tôi cũng sẵn sàng
Chúng tôi cũng sẵn sàng là phối hợp với các đơn vị để làm sao cung cấp thêm thông tin chuyên ngành về những cái lĩnh vực phòng chống dịch bệnh nói chung cũng như là các cái lĩnh vực cụ thể hơn, ví dụ như là thuốc men gì hoặc là ví dụ như là các cái đường lây truyền bệnh như thế nào, vân vân và vân vân.
Thì chúng tôi cũng rất sẵn sàng để mà phối hợp với các cơ quan để làm sao một mặt là nâng cao trình độ của các cái lực lượng chức năng, một mặt khác lực lượng chức năng cũng sẽ là cái nguồn tuyên truyền viên để làm sao cho toàn bộ cộng đồng dân cư nắm bắt được.
Có được thông tin và thông tin có được sẽ được sử dụng một cách hữu hiệu trong cái việc phòng chống dịch bệnh.
Xin cảm ơn ông ạ.
Tại Khánh Hòa, trước mưa lũ, trung bình mỗi ngày, Bệnh viện Nhiệt đới tỉnh Khánh Hòa ghi nhận từ 4 đến 6 bệnh nhi nhập viện vì tiêu chảy, thì sau đợt lũ đầu tháng 11 này, con số đã tăng lên từ 13 đến 15 ca một ngày, tức là gần gấp 2, gấp 3 lần.
Nhiều phụ huynh cho biết trước và.
Sau bão lũ, họ đã chủ động thực hiện nhiều biện pháp giữ gìn vệ sinh chung nhưng trẻ vẫn bị mắc bệnh.
Gia đình anh Bùi Việt Hùng, trú tại xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang, trong những ngày mưa lũ vừa qua, dù đã rất cẩn thận nhưng cả hai đứa con của anh đều không tránh được việc lây lan các bệnh về tiêu hóa.
Cháu nhỏ bị trước, cháu lớn thì bị sau, cháu đi học 2-3 bữa rồi cháu ăn về cháu cũng ói rồi cũng tiêu chảy.
Cũng nghĩ là giờ thời tiết mưa.
Thất thường tháng này nữa là mấy cháu nó hay bệnh.
Tiêu chảy nhiều lắm, xong rồi xét nghiệm, làm xét nghiệm nước tiểu, xét nghiệm phân thì kêu là bị rota nhiễm trùng.
Mình cũng chăm nó, mình cũng vệ sinh sạch sẽ bình thường. Tại vì em nghĩ chắc là nó bị rota là chắc có lẽ là nó lây từ đứa này sang đứa khác.
Theo thông tin từ Bệnh viện Nhiệt đới tỉnh Khánh Hòa, sau mưa lũ, bệnh tiêu chảy chiếm 15% số bệnh truyền nhiễm.
Trong đó, tiêu chảy do rotavirus chiếm đến 50% số ca mắc bệnh. Điều này rất đáng lo ngại bởi rotavirus là loại virus đường ruột phổ biến nhất và cũng là tác nhân gây ra tiêu chảy nặng ở trẻ nhỏ, nhất là trẻ dưới 5 tuổi, sức đề kháng yếu.
Nếu không được xử lý kịp thời, trẻ dễ rơi vào tình trạng suy kiệt, cơ thể mệt mỏi, khó hấp thụ dinh dưỡng, có khả năng gây tử vong.
Đặc biệt, rotavirus thường tồn tại rất lâu ngoài môi trường.
Chỉ cần một trẻ.
Nhiễm virus rota thì sẽ đào thải ra ngoài một lượng siêu vi rất lớn, có thể lây nhiễm và gây bệnh cho nhiều trẻ khác.